Chiều nay, thông tin từ Bộ Y tế cho biết, hệ thống giám sát dịch bệnh COVID-19 khu vực phía Nam.
Phát hiện hai trường hợp nghi ngờ tại tỉnh Tây Ninh.
Bệnh phẩm được gửi về Viện Pasteur tp Hcm để xét nghiệm và cho kết quả dương tính với covid mười chín.
Bằng kỹ thuật real time RT-PCR.
Như vậy là đến thời điểm này, Việt Nam ghi nhận 118 trường hợp mắc COVID-19.
Trong đó, bệnh nhân số 117 là nam giới, quốc tịch Việt Nam, 30 tuổi.
Trú tại huyện Tân Hưng, tỉnh Long An.
Từ ngày 9 đến ngày 19 tháng 3 năm 2020, người này đi du lịch ở Campuchia.
Ngày 19 tháng 3, bệnh nhân về Việt Nam qua cửa khẩu Mộc Bài, Tây Ninh.
Và được Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế Tây Ninh phát hiện.
Chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tây Ninh cách ly, điều trị và lấy mẫu xét nghiệm.
Bệnh nhân số 118 là nữ giới, quốc tịch Việt Nam, 23 tuổi.
Trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, làm nhân viên casino tại Campuchia.
Tiền sử có viêm phế quản mãn tính.
Ngày 19 tháng 3, bệnh nhân trở về Việt Nam qua cửa khẩu Mộc Bài Tây Ninh.
Và được chuyển về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tây Ninh cách ly, điều trị, lấy mẫu.
Và hiện tại đang được tiếp tục cách ly và điều trị tại đây.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Thông tin trên không gian mạng có cả tích cực lẫn tiêu cực.
Có thông tin thật và cũng có cả những thông tin giả.
Với những thông tin tích cực, thông tin thật.
Nếu như được lan truyền rộng rãi sẽ nhân lên những hành động đẹp, những con người đẹp.
Còn với những thông tin tiêu cực hay thông tin giả thì ngược lại.
Sẽ gây hoang mang đối với người tiếp nhận, gieo rắc nỗi sợ hãi.
Và nếu không có biện pháp ngăn chặn thì tốc độ lan truyền của những thông tin này.
Là rất nhanh và khó kiểm soát.
Đã hơn 3 tháng nay, khi dịch COVID-19 xuất hiện.
Đại úy Phí Văn Thanh cùng nhiều cán bộ Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao, không có ngày nghỉ.
Còn việc làm thêm giờ đã trở thành việc làm thường xuyên.
Trong quá trình mà phòng chống dịch bệnh thì các đối tượng càng gia tăng hơn.
Quá trình mà phát tán cái luồng thông tin sai sự thật và thông tin giả.
Gây hoang mang trong dư luận xã hội.
Vậy thì để mà góp phần công sức vào cái công cuộc chống cái dịch.
Thì bản thân tôi cùng cán bộ chiến sĩ của cục.
Luôn nỗ lực cao với tinh thần cao nhất.
Để mà góp phần vào công cuộc chống dịch bệnh của Chính phủ.
Cũng như là làm chỗ dựa vững chắc cho nhân dân.
Thống kê của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Từ khi dịch Covid-19 xuất hiện.
Trên không gian mạng Việt Nam đã có hơn 900.000 thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh.
Trong đó có rất nhiều thông tin giả được ngụy tạo một cách tinh vi nhằm gieo rắc nỗi sợ hãi.
Việc sàng lọc, ngăn chặn cũng gặp nhiều khó khăn.
Bởi nhiều đối tượng cố tình tung tin giả.
Đã tạo nhiều vỏ bọc tinh vi. Với cái số lượng các cái tin bài tăng lên nhanh chóng trong cái giai đoạn dịch bệnh như này thì chúng tôi phải huy động cả thứ bảy, chủ nhật và làm việc ngoài giờ.
Với nỗ lực không ngừng nghỉ của những chiến sĩ an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Vấn nạn tin giả đã và đang được kiểm soát.
Chỉ trong vòng 3 tháng.
Có hơn 300 đối tượng trong nước tung tin giả về covid mười chín.
Trên không gian mạng đã bị cơ quan chức năng xử lý.
Đó là chưa kể những đối tượng ở nước ngoài.
Những đối tượng phản động.
Chống phá Đảng, nhà nước.
Lợi dụng dịch bệnh để phát tán tin giả.
Nhằm phá hoại nỗ lực phòng chống COVID-19 của cả cộng đồng.
Ngoài việc xử lý các đối tượng.
Các cơ quan chức năng còn yêu cầu một số nhà mạng như Facebook, Google.
Gỡ bỏ 250 liên kết chứa thông tin giả.
Trong cái bối cảnh mà toàn Đảng, toàn quân đang thực hiện quyết liệt cái công tác phòng dịch.
Thì về công tác này thì tôi cũng chia sẻ với gia đình.
Và cũng được gia đình rất tạo điều kiện, động viên.
Để làm việc thêm ngoài giờ.
Có thể là về muộn hơn những ngày bình thường.
Và thứ bảy, chủ nhật thì lên cơ quan để làm việc.
Để đảm bảo được cái công tác này thì chúng tôi quán triệt cái tinh thần.
Chống dịch như chống giặc mà Chính phủ đã đề ra.
Chúng tôi cũng đã quán triệt cái chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Rồi chỉ đạo của lãnh đạo Cục An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ.
Chúng tôi cũng đã động viên cán bộ chiến sĩ.
Xác định tư tưởng trước tiên.
Là chúng ta phải hoàn thành được cái nhiệm vụ đặt ra.
Và làm được công việc nhiều nhất.
Trong thời gian ngắn nhất.
Để hạn chế được cái thông tin xấu độc.
Diễn biến dịch bệnh vẫn còn nhiều phức tạp khó lường.
Vậy nên dù đã nhiều ngày không được nghỉ.
Nhưng những chiến sĩ Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Vẫn kiên trì với quyết tâm ngăn chặn vấn nạn tin giả.
Lan truyền trên không gian mạng.
Bởi đó là việc làm thiết thực cùng với chính phủ và toàn dân.
Ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Trong giai đoạn hiện nay.